Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong sáng nay tại Bắc Bộ trời có mưa rải rác ở ngưỡng se lạnh tại các tỉnh thuộc khu vực vùng núi Đông Bắc.
Sang đến ngày mai thì mưa vẫn có thể xảy ra rải rác vào đêm và sáng.
Và ban ngày mưa giảm hơn, nhiệt độ có thể tăng lên mức là 23 ba mươi một độ.
Từ đêm ngày mùng 8 do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên mưa sẽ lại tăng lên ở diện giải rác, trời chuyển mát mẻ hơn.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mai, riêng các tỉnh như là Điện Biên, Lai Châu hay là khu vực Sơn La.
Trời vẫn có thể xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ ban trưa đạt ở mức là 36 ba 39 độ.
Sau đó từ đêm ngày mùng 9, khi không khí lạnh tăng cường nên nhiệt độ tại đây sẽ giảm đáng kể, nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Với các tỉnh thuộc phía Bắc Trung Bộ như Thanh Hóa, nắng nóng có phần suy giảm hơn so với ngày trước đó.
Còn với các tỉnh từ Hà Tĩnh đi vào khu vực phía nam của khu vực này, trong 2 ngày tới vẫn tiếp tục xuất hiện nắng nóng.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Sau đó khoảng từ ngày mùng 9.
Cũng do tác động của không khí lạnh nên có thể xuất hiện mưa rào rải rác, nắng nóng cũng sẽ suy giảm hơn những ngày trước đó.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai vẫn duy trì nắng nóng.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là 25 ba mươi bảy độ.
Sau đó từ ngày mùng 8, nền nhiệt độ trên khu vực sẽ có xu hướng giảm đôi chút.
Với khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới vẫn mang đặc trưng của thời tiết mùa khô.
Khi tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng và ít mưa.
Nhiệt độ ngày đêm tại khu vực này là từ 22 đến 36.
Độ, chỉ một vài nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng.
Với mức nhiệt độ ban trưa phổ biến trong khoảng là 34 đến 37 độ.
Riêng một vài nơi thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ như Bình Phước hay Tây Ninh.
Nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Nắng nóng dự báo còn kéo dài tại khu vực này.
Nên người dân cần đề phòng các hiện tượng chập nổ điện ở khu dân cư đồng đúc.